Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi và thành phố Đà Nẵng đã tổ chức phát động chương trình Hải quân Việt Nam làm điểm tựa cho ngư dân vươn khơi bám biển.
Chương trình đã mang lại niềm tin để ngư dân yên tâm vươn khơi đánh bắt, góp phần bảo vệ vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngay từ sáng sớm, tàu của ngư dân Nguyễn Văn Xuân, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, cùng 10 tàu khác, với gần 100 ngư dân đã tập trung tại Cảng 1 Lữ đoàn 16 Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân để được khám sức khỏe và tuyên truyền pháp luật về khai thác đánh bắt thủy hải sản an toàn.
chương trình đã mang lại niềm tin để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển thiêng liêng của tổ quốc
Đầy đủ, nói chung là trong tàu là bảo vệ chủ quyền biển đảo được vững bền hơn. Không chỉ tổ chức khám chữa bệnh miễn phí, dịp này Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân còn tặng quà cho 10 tàu, trị giá quà tặng mỗi suất hơn 10 triệu đồng, gồm dầu máy nổ, áo phao, phao cứu hộ, thuốc men y tế và các nhu yếu phẩm khác, với tổng trị giá gần 100 triệu đồng, nhằm hỗ trợ ngư dân trong những chuyến ra khơi dài ngày. Đây là một cái chương trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, qua đó để giúp cho ngư dân góp phần tuyên truyền.

tổ quốc đã tập trung vào mười triệu đồng nhằm hỗ trợ ngư dân trong những chuyến ra khơi dài ngày